Thời gian gần đây trên địa bàn tỉnh Đồng Nai đã xuất hiện tình trạng thương lái thu mua gốc thân rễ của cây hồ tiêu chết khô bất thường.
Trước tình trạng này, một số người dân đã chặt phá, đào rễ cây tiêu để bán cho thương lái.
Điều này dẫn đến nhiều hệ lụy đáng tiếc.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Ông Đặng Quang Hải vừa chặt bỏ 1 hectare hồ tiêu, đào rễ bán được hơn 4 triệu đồng.
Theo ông Hải, rễ tiêu trước đây chỉ vứt đi, nay lại bán được.
Việc này không có hại bởi phế phẩm này nếu không bán thì cũng đốt bỏ.
Tuy nhiên, ông Hải cũng như nhiều nông dân ở địa phương cho rằng.
Tiêu già cỗi, năng suất giảm nên chặt bỏ để trồng mới chứ không phải mục đích để bán rễ mà là cải tạo vườn.
Đây cũng là điều được hội nông dân địa phương xác nhận.
Hội nông dân cũng đi sát với bà con nông dân về cái tình trạng.

Theo Ủy ban nhân dân huyện Xuân Lộc, qua thống kê tại xã Xuân Thọ có 14 hộ cải tạo hơn 10 hectare tiêu già cỗi.
Thu gom rễ hồ tiêu bán cho bốn thương lái, sau đó bán cho một doanh nghiệp ở thành phố Hồ Chí Minh xuất sang Trung Quốc làm thuốc bắc.
Trước việc lần đầu tiên trên địa bàn xuất hiện việc mua bán rễ hồ tiêu, địa phương đã nhanh chóng báo ngành chuyên môn để khuyến cáo người dân.
Qua khảo sát của Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Đồng Nai, hiện tình trạng mua bán rễ hồ tiêu chỉ diễn ra ở xã Xuân Thọ, chưa xuất hiện ở những địa phương khác.
Chúng tôi cũng có cái thông báo là đối với chính quyền các địa phương, cấp huyện, cấp xã thì tăng cường cảnh báo đối với bà con nông dân trong cái.
Trước cái hiện tượng nó xảy ra và cố gắng giám sát đối với các cái hành vi cũng như là cái hành hành động hoạt động thu mua này.
Theo Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Đồng Nai, việc thu mua rễ cây tiêu được thực hiện với mục đích không rõ ràng, có dấu hiệu bất thường.
Điều này gây nguy cơ người dân.
Chặt phá vườn tiêu để lấy rễ, đào trộm rễ tiêu đem bán và lây lan dịch bệnh cho cây tiêu trên địa bàn. Đối với những vườn tiêu mà có dịch bệnh xảy ra mà chết mà người dân đào rễ tiêu lên thì chúng tôi cảnh báo là cố gắng thế nào chúng ta phải giám sát kỹ để kẻo mà cái việc mà đưa rễ tiêu cây bệnh từ cái vùng này sang vùng khác thì dẫn đến cái nguy cơ là lây lan dịch bệnh nếu không quản lý chặt. Cái thứ hai là đối với những cái vườn.
Có thể là trước đây hoặc là trong môi trường trong đất nó tồn dư nhiều cái hóa chất, thì những cái sản phẩm mà nếu có mà sử dụng từ cái rễ tiêu đó thì cái nguy cơ mất an toàn thực phẩm cũng rất là cao.
Thành ra bà con cũng nông dân cũng rất là cảnh giác cũng như là cố gắng thế nào để mà giảm thiểu được cái nguy cơ này.
Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Đồng Nai cũng khuyến cáo mọi người khi phát hiện tổ chức cá nhân có giao dịch hoặc liên kết với người nước ngoài thu mua rễ.
Gốc hồ tiêu thì cần báo cho chính quyền địa phương.
Bên cạnh đó, chính quyền các địa phương cần tăng cường tuyên truyền, giúp người dân hiểu thương lái có thể sẽ mua cả gốc, thân cây hồ tiêu khô để đem băm, làm thành bột trộn với tiêu xay gia vị.
Đây là điều nguy hiểm gây hại cho sức khỏe người sử dụng.